Thưa quý vị, hôm nay ngày 30 tháng 4, ngày nghỉ lễ đầu tiên trong 4 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhiều người dân tranh thủ về quê và đi du lịch đã khiến cho lượng phương tiện giao thông tại các cửa ngõ thủ đô Hà Nội tăng đột biến.
Dẫn tới tình trạng ùn tắc kéo dài. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, ngay từ 5 giờ sáng, mật độ giao thông đã dày đặc và đông đúc.
Tuyến đường vành đai 3 trên cao đã xảy ra tình trạng ùn ứ liên tục tại những đoạn lên xuống của tuyến.
Ví dụ như nút giao Ngọc Hồi nơi tôi đang đứng đây, cho đến bây giờ là 9 giờ sáng thì mật độ giao thông đã khá đông đúc.
Các lực lượng chức năng đang rất tích cực phân làn phân luồng để chống ùn tắc giúp người dân về quê an toàn.

Để đảm bảo các phương tiện được lưu thông thuận lợi, tránh tình trạng ùn tắc quá lâu, lực lượng chức năng đã có mặt từ sớm để phân luồng giao thông. Trước và sau khi lịch nghỉ của người dân ấy, thì tất cả các cán bộ chiến sĩ phải trực 100% bố trí trên tất cả các nút để kịp thời phân luồng điều tiết giao thông.